Tuyển nữ Việt Nam đang có màn trình diễn tốt ở SEA Games 30, đặc biệt là sau trận thắng 6-0 trước Indonesia để bước vào bán kết gặp Philippines.
Mặc dù thì Philippines có lợi thế về sân nhà, thế nhưng thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung vẫn được đánh giá cao hơn.
Ngay từ những phút đầu, thế trận hoàn toàn nằm trong tầm kiểm soát của tuyển nữ Việt Nam.
Dù tạo ra được nhiều cơ hội nhưng các chân sút áo đỏ vẫn thiếu đi sự chính xác cần thiết.
Kết thúc hiệp 1, hai đội tạm nghỉ với tỷ số hòa 0-0.
Sang hiệp 2, với những điều chỉnh về nhân sự, tuyển nữ Việt Nam đã khai thông thế bế tắc với bàn mở tỷ số ở phút thứ 60 nhờ công của Thái Thị Thảo.
Tiếp đà hưng phấn, đoàn quân của huấn luyện viên Mai Đức Chung đẩy cao đội hình tấn công và có bàn thắng ở phút thứ 84 do công của Tuyết Dung.
Ấn định kết quả 2-0 cho tuyển nữ Việt Nam.
Ở trận đấu cùng giờ, Thái Lan đã đánh bại Myanmar với tỷ số 1-0. Như vậy, tuyển nữ Việt Nam sẽ tái đấu Thái Lan trong trận chung kết.